Tỉnh Tây Ninh và Long An vừa có phản hồi và góp ý về phương án tổ chức cho người lao động di chuyển.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Theo đó, hai địa phương này cơ bản thống nhất phương án tổ chức cho người lao động di chuyển.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh.
Tuy nhiên, tỉnh Long An đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cân nhắc.
Điều chỉnh việc bỏ giấy nhận diện theo mẫu, chỉ cần nhận diện bằng văn bản trên cơ sở đề nghị.
Của doanh nghiệp do các sở giao thông vận tải trong khu vực cấp nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Rút ngắn thời gian cấp do số lượng phương tiện của từng doanh nghiệp lớn.
Trong khi đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tây Ninh cũng có ý kiến góp ý về thời gian sau khi tiêm vaccine.
Và thời hạn xét nghiệm SARS cov 2 âm tính.
Cụ thể, tỉnh Tây Ninh đề nghị đối tượng vận chuyển, người phục vụ, người điều khiển phương tiện.
Người ngồi trên xe phải đáp ứng đã tiêm phòng covid mười chín ít nhất một mũi đối với loại vaccine.
Tiêm hai mũi và ít nhất 21 ngày sau khi tiêm hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 âm tính trong vòng 72 giờ kể từ khi nhận kết quả.